hội thảo có ý nghĩa quan trọng để nâng tầm các lễ hội âm nhạc quy mô và chất lượng hơn trong những năm tiếp theo đưa nền âm nhạc việt nam vươn tầm cao mới
Hóa nghệ thuật trong kinh doanh và làm thương hiệu. Hội thảo có ý nghĩa quan trọng để nâng tầm các lễ hội âm nhạc quy mô và chất lượng hơn trong những năm tiếp theo, đưa nền âm nhạc Việt Nam vươn tầm cao mới. Tôi nghĩ là những cái hội thảo như này nó giúp ích cho những người làm nghề, những cái nhà tổ chức cũng như là nhất là những cái nhà tổ chức những cái lễ hội, vì chúng ta còn rất là ít lễ hội, nhất là những cái lễ hội nghệ thuật, âm nhạc, cho nên là.
Có những cái hội thảo như này thì đây là những nơi mà chúng ta có thể trao đổi với những cái người có kinh nghiệm rồi.
Tôi thực sự đánh giá những cái cơ hội như thế này để giới làm nghề gặp nhau.
Những nhà sản xuất có thể gặp nhau, nghệ sĩ gặp nhau.
Thì tôi nghĩ là đây là một trong những cái hội thảo rất là chất lượng.
Sau 3 đêm diễn với chủ đề 333 Minutes of Music for You by You.
Phút trải nghiệm âm nhạc do chính bạn tạo ra.
Lễ hội âm nhạc quốc tế Gió Mùa năm 2019 không chỉ là cuộc hội ngộ của những nghệ sĩ trẻ.
Và tài năng âm nhạc trong nước và quốc tế như Kodaline của Ireland.
Maria của Đan Mạch, Phumvifurit của Thái Lan.
Lightcraft của Indonesia, Totemo của Israel, Hyuko, Adoi Hàn Quốc.
Các đại diện đến từ Việt Nam bao gồm Vũ và Skyline Beyond Outreach.
Tiên Tiên và hai nghệ sĩ gốc Việt Sinh Sô và Vinh Khuất.
Mà còn là không gian trải nghiệm âm nhạc sôi động của những người yêu âm nhạc ở thủ đô.
Vinh rất vui lúc mà chú Quốc Trung viết cho cái email muốn mời Vinh về biểu diễn Monsoon.
cùng với bản nhạc
Ở bên Đức thì Vinh rất vui vì một là Vinh không phải là tên.
Chả ai biết Vinh là ai, nhưng mà là Vinh được biểu diễn trong một cái festival to.
Thế là đã vui rồi, xong lại còn được biểu diễn cùng với ban nhạc từ bên Đức nữa.
Mình được biểu diễn một cái set 45 phút.
Và trong 45 phút đấy là sẽ là 9 bài của Vinh sáng tác cùng với ban nhạc to.
Ba người trên sân khấu thì nó sẽ nhiều năng lượng hơn.
Nó sẽ nhiều energy cho khán giả hơn. Mình rất vui.
Ngoài ra, ban tổ chức còn dành một sân khấu nhỏ.
Cho những khán giả đăng ký tham gia.
Biểu diễn cùng các nghệ sĩ chuyên nghiệp trước giờ diễn chính.
Trong suốt 3 ngày diễn ra lễ hội.
Đây là hoạt động mang đến niềm vui cho khán giả và nghệ sĩ.
Tạo nên sự hứng khởi và tình yêu âm nhạc đối với mọi người.
Nhất là khán giả trẻ.
Đây chính là điểm làm nên tính lễ hội của sự kiện năm nay.
Khi người tham gia cũng chính là những người đồng hành cùng ban tổ chức.
Góp phần làm nên thành công cho lễ hội.
Ban nhạc chúng tôi rất là vui.
Khi mà năm nay Monsoon có tổ chức những cái mini show như thế này.
Thì có thể giới thiệu được cho đến mọi người những cái ban nhạc trẻ.
Như chúng tôi và có thể là còn trẻ hơn.
Và để mọi người có thể được tiếp cận nhiều những thể loại.
Và những dòng nhạc mà các ban nhạc trẻ hiện nay đang theo đuổi.
Tôi nghĩ Monsoon đang làm rất là tốt cái việc là.
Họ không cần phải mời các siêu sao.
Nhưng họ vẫn luôn có được cái chất lượng quốc tế.
Đấy chính là cái mà một cái festival âm nhạc cần.
Bởi vì festival âm nhạc ở đây.
Chúng ta phải hiểu là đây là một lễ hội.
Người nghe, người khán giả đến là đến với một lễ hội.
Chứ không đến với một gọi là nghệ sĩ nào riêng biệt.
Một dòng nhạc làm nên biển.
Có thể nói suốt những năm qua.
Khán giả thủ đô đã dần quen với một mô hình lễ hội âm nhạc quốc tế chuyên nghiệp.
Nơi khán giả không chỉ đi xem các nghệ sĩ biểu diễn.
Mà còn có dịp tham gia vào hoạt động văn hóa của cộng đồng.
Để chia sẻ, giao lưu nghệ thuật.
Lần đầu tiên, một lễ hội âm nhạc áp dụng công nghệ RFID.
Nhằm cá nhân hóa trải nghiệm khán giả.
Tất cả hướng đến mục tiêu đem tới trải nghiệm lễ hội âm nhạc an toàn.
Văn minh, phù hợp với xu hướng festival trên thế giới.
Đây là lần thứ hai em đến Monsoon.
Và lần đầu tiên là năm 2017.
Và so với năm 2017 thì năm nay Monsoon đã chuyên nghiệp hơn rất nhiều.
Và có rất nhiều hoạt động bên lề mà làm cho chúng em rất quan tâm.
Và thu hút được nhiều sự chú ý của mọi người.
Và bọn em thấy là không khí thì vui hơn rất là nhiều.
Cảm giác như là những lễ hội ở nước ngoài.
Lễ hội âm nhạc quốc tế Gió Mùa năm 2019.
Đã mang đến một không khí cuồng nhiệt.
Thỏa mãn đời sống tinh thần văn hóa cho khán giả thủ đô.
Từ năm 2014 đến nay, chương trình đã thu hút khoảng 125.000 khán giả.
Cùng hơn 200 nghệ sĩ đến từ 20 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Điều đó cũng khẳng định thương hiệu, bản sắc và sức hút mạnh mẽ.
Của lễ hội âm nhạc gió mùa.
Góp phần thúc đẩy sự phát triển đời sống âm nhạc Việt Nam.
Quảng bá hình ảnh Hà Nội, thành phố văn hóa truyền thống và hiện đại.
Chương trình Đời sống văn nghệ tuần này của chúng tôi xin được tạm dừng tại đây.
Mọi ý kiến đóng góp xây dựng chương trình, quý vị và các bạn có thể gửi về hòm thư.
Phongvănhoa@nhandan.org.vn hoặc có số điện thoại.
Còn bây giờ, xin kính chào và hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong các chương trình lần sau.
hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong các chương trình lần sau